Tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10.
Nhiệm kỳ 2018-2023 với sự tham dự của 693 đại biểu sinh viên ưu tú.
Đại diện cho gần 1,4 triệu hội viên và hơn 2,4 triệu sinh viên Việt Nam trong và ngoài nước.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của sinh viên Việt Nam.
Đánh dấu bước phát triển mới của tổ chức hội và phong trào sinh viên.
Diễn ra từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 12, Đại hội Toàn quốc Hội Sinh viên Việt Nam lần thứ 10.
Nhiệm kỳ 2018-2023, có nhiệm vụ đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội toàn quốc Hội Sinh viên Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2013-2018, xác định mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp công tác hội và phong trào sinh viên.
nhiệm kỳ 2018-2023, xây dựng tổ chức hội vững mạnh, tạo môi trường góp phần xây dựng lớp sinh viên.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, có đạo đức lối sống văn hóa, thể lực tốt, tích cực học tập.
Sáng tạo, xung kích, tình nguyện và hội nhập, tham gia tích cực sự nghiệp xây dựng đất nước Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa giàu mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Trong phiên làm việc đầu tiên, đại hội đã hiệp thương bầu đoàn chủ tịch gồm 15 đồng chí.
Cử đoàn thư ký gồm 3 đồng chí, thông qua chương trình đại hội và quy chế đại hội.
Báo cáo kết quả kiểm tra tư cách đại biểu.